Sau khi kết thúc công việc chuyên môn, nhân viên y tế tiếp tục phải làm hồ sơ hành chính, có ngày lên đến 12 giờ.
Áp lực công việc quá lớn ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe nhân viên y tế.
Hàng ngày nhân viên y tế được phát cơm hộp với suất ăn là 120.000 đồng trên một ngày.
Khẩu vị không được điều chỉnh phù hợp với các nhân viên hỗ trợ đến từ khu vực miền Bắc gây khó khăn, không đảm bảo sức khỏe chống dịch.
Những trường hợp nhân viên y tế là F trong quá trình công tác được điều chuyển lên khu người bệnh.
Suất ăn của nhân viên y tế được chuyển sang tiêu chuẩn suất ăn của người bệnh là 80.000 đồng trên một ngày.
Trong chuyến thăm bệnh viện hồi sức COVID-19 thành phố Thủ Đức sáng 8 tháng 9, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên bày tỏ sự xúc động trước những nỗ lực đóng góp của đội ngũ y bác sĩ tại đây.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 đã trải qua 55 ngày chiến đấu, tiếp nhận bệnh nhân, điều trị và cho xuất viện khoảng 600 đến 700 người.
Bí thư Nguyễn Văn Nên đánh giá bệnh viện đã vượt qua một chặng đường gian khó.
Đến nay số bệnh nhân nhập viện giảm khoảng 30%, tử vong giảm gần 50%.
Đây là sự nỗ lực rất lớn, rất đáng trân trọng.
Tại bệnh viện này có thể đo được tình hình ở bên ngoài cũng có xu hướng giảm như vậy, ông nói.
Bí thư Nguyễn Văn Nên chia sẻ, đại dịch rất khốc liệt và nhiều thử thách.
Lực lượng tuyến đầu một lần nữa đã ra trận với tinh thần không quản ngại khó khăn, nguy hiểm, thậm chí có sự hy sinh.
Cuộc chiến chống dịch COVID-19 lần này lịch sử sẽ ghi nhận, ông nói.
Bày tỏ sự cảm kích.
Và chia sẻ khó khăn trong điều trị, chăm sóc bệnh nhân và sinh hoạt cá nhân của các lực lượng làm việc tại bệnh viện.
Ông Nguyễn Văn Nên nhấn mạnh, đội ngũ này không chỉ đem tình thương để chăm lo sự sống, sức khỏe, tính mạng cho bệnh nhân.
Mà còn xem đây là cơ hội để được cống hiến, thử thách, trau dồi nghề nghiệp. Đây là những suy nghĩ rất đáng trân trọng.
Bí thư Thành ủy Tp hcm chia sẻ sau 2 tuần tăng cường biện pháp giãn cách nghiêm ngặt từ ngày 23 tháng 8.
Các nỗ lực ngăn chặn sự lây lan của dịch ra cộng đồng, hạn chế tử vong và đảm bảo đời sống người dân ngày càng mang lại hiệu quả rõ nét.
Đến nay, bệnh viện tiếp nhận hơn 2.628 bệnh nhân, trong đó hơn 600 bệnh nhân xuất viện, 749 người chuyển từ điều trị nặng xuống nhẹ.
Bốn trường hợp tử vong, chiếm tỷ lệ 26,4%. Bác sĩ Thức nhấn mạnh tỷ lệ tử vong này không thấp nhưng cũng không quá cao so với thế giới.
Sáng 8 tháng 9, Hà Nội bắt đầu kiểm soát người dân.
Tham gia giao thông qua giấy đi đường mã QR code, mỗi lượt chỉ mất khoảng 5 giây nên chốt vùng đỏ giảm ùn tắc đáng kể.
Sáng ngày 8 tháng 9, chốt kiểm soát phương tiện ra vào vùng 1, vùng đỏ ở Cầu Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt đầu kiểm tra giấy đi đường mã QR code với người và phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng cầm sẵn smartphone để phục vụ quét mã QR với giấy đi đường mẫu mới.
Việc cấp giấy đi đường mới giúp tránh được ùn tắc tại các chốt khi thủ tục kiểm tra nhanh gọn, hạn chế tiếp xúc.
Giấy đi đường mẫu mới chủ yếu được cấp trong lĩnh vực thiết yếu như siêu thị, ngân hàng.
Lực lượng chức năng chỉ cần quét mã QR là có đầy đủ thông tin cần thiết.
Song song với việc kiểm tra mẫu giấy đi đường mới, lực lượng chức năng cũng để người dân chưa có giấy đi đường mẫu mới tiếp tục sử dụng mẫu giấy cũ, đơn vị công tác tự cấp khi tham gia giao thông.
Việc triển khai mẫu giấy đi đường mới giúp giảm thiểu ùn tắc giao thông giờ cao điểm.
Bên cạnh đó, hình thức kiểm tra tiện lợi hơn so với trước kia vì quản lý qua phần mềm, chỉ cần quét là nhận diện được ngay thông tin người đi đường.
Tuy nhiên, do việc sử dụng song song hai mẫu giấy cũ và mới nên đội cảnh sát giao thông số 6 vẫn phải tăng cường thêm lực lượng trực chốt.
Đồng thời tổ chức phân luồng từ xa, sử dụng loa tuyên truyền yêu cầu người dân cầm sẵn giấy tờ trên tay để giảm thời gian kiểm tra, kiểm soát.
Trước đó, Công an Hà Nội thông báo sẽ kiểm tra người và phương tiện theo mẫu giấy đi đường mới có mã QR từ 6 giờ ngày 8.
Tuy nhiên, đến tối ngày 7 tháng 9, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nói thành phố cho phép người dân tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp.
Và cấp giấy mới kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư, điều chỉnh đến khi đạt hiệu quả thì mới nhập hai loại giấy thành một.
Sáng 8 tháng 9, đoàn giám sát của Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố do Ủy viên Ban.
Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội Phùng Thị Hồng Hà làm trưởng đoàn.
Làm việc với Ủy ban nhân dân thành phố và các sở ngành liên quan về tình hình, kết quả thực hiện một số chính sách hỗ trợ.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo đánh giá của Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố, với mục tiêu không để ai bị bỏ lại phía sau.
Việc thực hiện công tác hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Theo các nghị quyết của Trung ương và thành phố đã được các sở.
Ngành có liên quan, các địa phương nhanh chóng thực hiện.
Mặc dù trong bối cảnh thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng các đơn vị, đặc biệt là ngành lao động thương binh và xã hội các cấp.
Vẫn đang khắc phục mọi khó khăn để ra soát, thẩm định hồ sơ, phê duyệt danh sách và tổ chức chi trả cho các đối tượng.
Đảm bảo kịp thời, đúng quy định, đúng đối tượng, góp phần vào việc chăm lo đời sống nhân dân.
Và bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn thủ đô.
Tuy vậy, Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố cũng cho rằng, bên cạnh những kết quả tích cực.
Thì công tác tuyên truyền còn hạn chế, dẫn đến nhiều đối tượng thụ hưởng.
Chưa nắm bắt và làm thủ tục hồ sơ để hưởng các chế độ chính sách.
Việc ra soát một số nhóm đối tượng tại một số đơn vị còn hạn chế, đặc biệt là nhóm lao động tự do.
Có tâm lý chờ người dân đến làm các thủ tục dẫn đến việc thực hiện các chính sách hỗ trợ.
Cho một số nhóm đối tượng chưa kịp thời và đúng thời điểm.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Chử Xuân.
Dũng khẳng định, toàn thành phố đã triển khai chính sách của trung ương và thành phố hỗ trợ các nhóm đối tượng kịp thời.
Nhiều địa phương có cách làm sáng tạo để nhanh chóng tiếp cận người dân khó khăn do dịch bệnh.
Tuy nhiên, thực tiễn triển khai vẫn còn khó khăn, vướng mắc và thành phố đã có văn bản chỉ đạo tháo gỡ.
Nhưng một số đơn vị vẫn lúng túng, cứng nhắc nên hiệu ứng của chính sách đến với người dân chưa bao quát hết.
Kết luận buổi giám sát, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân thành phố Phùng Thị Hồng Hà đánh giá.
Thành phố đã triển khai các chính sách hỗ trợ các đối tượng ảnh hưởng do dịch bệnh nghiêm túc, đúng quy định.
Nhưng trong quá trình vẫn còn có chậm trễ, có nơi có lúc còn chờ người dân đến mà chưa chủ động đến với người dân.
Để hướng dẫn tiếp cận, tạo điều kiện để người dân được hưởng chính sách nhanh nhất.
Trong đó có một số đối tượng còn chưa được bao phủ bởi chính sách hỗ trợ.
Tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2021, gần 19.000 tỷ đồng tiền thuế và tiền thuê đất của các doanh nghiệp.
Cá nhân kinh doanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã được gia hạn theo nghị định của chính phủ.
Điều này cho thấy nỗ lực của các cơ quan chức năng Hà Nội trong việc gấp rút triển khai, hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Thông tin mới nhất về việc triển khai gia hạn theo Nghị định số 52 2021 NDCP ngày 19 tháng 4 năm 2021.
Tính đến 31 tháng 8 năm 2021 cho thấy, Hà Nội đã tiếp nhận giấy gia hạn đối với doanh nghiệp.
Thuế giá trị gia tăng là 29.084 người nộp thuế.
Với số tiền đề nghị gia hạn là 8.278 tỷ đồng, tăng 30% so với thời điểm ngày 28 tháng 7 năm 2020.
Tăng 34% so với cùng kỳ năm 2020, gia hạn theo Nghị định số 41/2020 NDCP.
Tiền thuê đất là 1.351 người nộp thuế, số điểm đất là một sáu.
Với số tiền đề nghị gia hạn là 1.044 tỷ đồng, tăng 17% so với thời điểm ngày 28 tháng 7 năm 2021.
Bằng 99,6% so với cùng kỳ năm 2020.
Đối với cá nhân kinh doanh, cơ quan thuế Hà Nội đã tiếp nhận giấy gia hạn nộp thuế giá trị gia tăng.
Thu nhập cá nhân với cá nhân kinh doanh là 660 hộ với số tiền đề nghị gia hạn là 20,3 tỷ đồng.
Tăng 150% so với thời điểm ngày 28 tháng 7 năm 2021, bằng 38% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi một.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến rất phức tạp, ảnh hưởng tiêu cực đến nền kinh tế và sức khỏe.
Tính mạng của nhân dân. Thành phố Hà Nội đang rà soát các nhiệm vụ, giải pháp theo tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ để quyết liệt tổ chức thực hiện với quyết tâm kiềm chế, kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Đồng thời, thành phố đã xây dựng lại các kịch bản tăng cường phù hợp với tình hình thực tế của thành phố.
Và sẽ nỗ lực cố gắng để đạt được mức tăng trưởng cao nhất.
Rất đông hộ kinh doanh hàng quán ở vùng xanh, huyện Gia Lâm, Hà Nội không giấu được niềm vui khi được mở cửa hoạt động trở lại sau gần 2 tháng đóng cửa.
Trước đó ngày 6 tháng 9, Ủy ban nhân dân huyện Gia Lâm ban hành kế hoạch tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo chỉ thị 20 ct ubnz của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Theo đó, huyện này cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ bán đồ ăn tại 19 trên 22 xã, thị trấn thuộc vùng xanh được bán hàng mang về.
Ngay sau khi nhận được thông tin được bán hàng ăn trở lại, các hộ kinh doanh trên địa bàn thị trấn Trâu Quỳ không giấu được niềm vui sướng.
Người nào người nấy tất bật chuẩn bị đầy đủ các món ăn hay nhanh tay lên đơn, ship hàng cho khách.
Mặc dù được bán hàng trở lại nhưng công tác phòng chống dịch COVID-19 vẫn luôn được đặt lên hàng đầu.
Hiện tại huyện Gia Lâm đã quyết định các mức độ giãn cách cụ thể theo từng phân khu phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch.
Cùng với đó, tổ chức sản xuất, sinh hoạt, truy vết, xét nghiệm cho phù hợp với tình hình thực tế.
Ngày 8 tháng 9, lực lượng chức năng y tế tỉnh Nghệ An và huyện Quế Phong đang tiếp tục truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với các ca nhiễm SARS-CoV-2 mới được phát hiện trên địa bàn.
Được biết, huyện này vừa phát hiện 5 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 mới là 5 người trong một gia đình, trú tại xóm chợ, xã Tri Lễ.
Trong đó người chồng là TDH, sinh năm 1977.
Sau khi phát hiện các ca nhiễm mới, cơ quan chức năng huyện và tỉnh đã quyết liệt triển khai, chỉ đạo dập dịch.
Đặc biệt, các trường hợp nhiễm mới này rất đáng lo ngại khi đều làm công việc tiếp xúc với rất nhiều người, như chồng là chủ xe khách chạy qua nhiều huyện, vợ làm nghề buôn bán có cửa hàng tạp hóa.
Hơn thế nữa, hai người con trong gia đình này đã nhiễm SARS-CoV-2.
Đang là học sinh của trường tiểu học Tri Lễ 1.
Trong ngày 6 tháng 9, hai học sinh này đã đến trường đi học buổi đầu tiên và tiếp xúc với nhiều bạn bè.
Hiện tại các trường hợp F1 đều được đưa đi cách ly tập trung tại khu cách ly của huyện.
Được biết, xã Tri Lễ có địa bàn rộng, dân cư tương đối đông, có 2.116 hộ, 10.645 nhân khẩu.
8 tháng 9, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thanh Long đã có công điện gửi Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Phú Yên.
Và 20 tỉnh, thành phố thuộc khu vực phía Nam về việc thần tốc xét nghiệm phục vụ phòng chống dịch COVID-19.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, trong thời gian qua, các địa phương, nhất là những nơi đang thực hiện giãn cách xã hội.
Và tăng cường giãn cách xã hội, đã đẩy mạnh việc xét nghiệm trên diện rộng.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng, tiến độ xét nghiệm tại một số địa phương đến nay chưa đáp ứng được các yêu cầu phòng chống dịch.
Do đó, để nhanh chóng kiểm soát, đẩy lùi dịch bệnh, không để tình trạng giãn cách kéo dài trên diện rộng.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương đang thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội thần tốc, xét nghiệm cho toàn bộ người dân để phát hiện sớm nguồn lây.
Qua đó, các địa phương này có thể cách ly, khoanh vùng, dập dịch kịp thời, hạn chế phong tỏa trên phạm vi rộng và thực hiện tốt việc chăm sóc điều trị người nhiễm COVID-19.
Khi tổ chức thực hiện lấy mẫu, các cơ sở phải đảm bảo an toàn phòng chống dịch, không để xảy ra lây nhiễm chéo.
Thực hiện việc gộp mẫu làm xét nghiệm kháng nguyên nhanh và real time PCR phù hợp với tình hình thực tế.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Phúc Xá, quận Ba Đình, Hà Nội cho biết sẽ lấy mẫu xét nghiệm khoảng 1.000 người liên quan đến 4 ca dương tính SARS-CoV-2 trên địa bàn phường.
Trước đó, Sở Y tế Hà Nội công bố 4 bệnh nhân là người trong cùng một gia đình ở phường Phúc Xá.
Các bệnh nhân đều là F1 của bệnh nhân TDN đã được cách ly từ ngày 29 tháng 8.
Ngày 7 tháng 9, bốn bệnh nhân này được lấy mẫu và xét nghiệm. Kết quả cả bốn người đều dương tính với SARS-CoV-2.
Ngay sau khi phát hiện ca bệnh, trong ngày 7 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Phúc Xá đã tổ chức giao chắn.
Phong tỏa chặt và khử khuẩn toàn bộ khu vực ngõ 71, phố Tân Ấp và ngõ 12 phố Nghĩa Dũng là khu vực liên quan đến 4 ca F0 nêu trên.
Đồng thời phối hợp trung tâm y tế.
Quận Ba Đình lấy 223 mẫu xét nghiệm gộp và 8 mẫu xét nghiệm lẻ.
Cả 4 trường hợp F và một trường hợp F1 đi chăm sóc 2 F trẻ em và một F bị tai biến đã được đưa đi cách ly chữa bệnh tập trung.
Ba trường hợp F1 còn lại đang chờ đi cách ly tập trung.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín phường Phúc Xá dự kiến sẽ lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ người dân khu vực ngõ 71.
Phố Tân Ấp và 12 phố Nghĩa Dũng với khoảng 1.000 mẫu.
Ngày 8 tháng 9, Trung tâm.
Công tác xã hội Thanh thiếu niên Việt Nam phối hợp với Ban dân vận và Thành đoàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn cơ sở Báo Thanh niên trao tặng 500 phần quà trung thu cho con em công nhân có hoàn cảnh khó khăn do Covid-19.
Cụ thể, chương trình sẽ tiến hành trao trực tiếp 5.000 phần quà trung thu cho trẻ em bị nhiễm COVID-19.
Đang được điều trị tại các bệnh viện.
Trẻ em có cha hoặc mẹ hoặc cả hai đang là bệnh nhân nhiễm covid mười chín đang được điều trị.
Trẻ em bị mất cha hoặc mẹ hoặc cả hai vì covid mười chín.
Trẻ em đang phải tạm xa cha mẹ do covid mười chín.
Mỗi phần quà gồm trái cây, bánh kẹo, sữa, đèn trung thu để các em đón trung thu trong điều kiện đầy đủ nhất có thể.
Hỗ trợ giải tỏa tâm lý và nâng cao đời sống tinh thần, bổ sung dinh dưỡng cho các em.
Đặc biệt, những phần quà kịp thời này là sự chia sẻ, đồng hành và ngập tràn tình yêu thương của ban tổ chức chương trình dành cho trẻ em.
Với mong muốn các em tin tưởng, vững tin vượt qua khó khăn, vượt qua đại dịch với phương châm.
Không để một trẻ em nào có nhu cầu gặp khó khăn mà không được hỗ trợ kịp thời.
Được biết, từ nay đến Tết Trung thu, ban tổ chức chương trình sẽ lần lượt trao tặng đủ 5.000 phần quà đầy yêu thương và trách nhiệm cho các em theo tiêu chí của chương trình.
Để vầng trăng rằm vẫn luôn tươi đẹp trong tâm hồn của các em, để ước mơ của các em vẫn được nuôi dưỡng trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng.
Trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.